hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan quốc tế và bùng phát như các bệnh cúm A, H7N9, MERS-CoV, sốt vàng, dịch hạch là các bệnh nguy hiểm và mới nổi.
Ở Việt Nam, nhiều dịch bệnh có diễn biến phức tạp với sự gia tăng của các ca mắc sởi, tay chân miệng, cúm, sốt xuất huyết ở nhiều tỉnh thành.
Bệnh tay chân miệng hiện đã có mặt tại 63 tỉnh, thành phố với gần 54.000 ca mắc.
Chỉ riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận hơn 18.000 trường hợp mắc tay chân miệng và hơn 3.000 trẻ phải nhập viện điều trị.
Số ca bệnh chân tay miệng tại phía Nam chiếm 70% số ca mắc mới của cả nước.
Trong tháng 9 năm 2018, cả nước ghi nhận 67.414 trường hợp mắc tại 62 trên 63 tỉnh, thành phố.
Trong đó có 11 trường hợp tử vong tại Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước, Cà Mau, Khánh Hòa.
An Giang, Bình Định, Trà Vinh và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại miền Bắc, một số bệnh sởi và cúm mùa tiếp tục gia tăng.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Bàn Tròn được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, như đã thấy ở phần mở đầu của chương trình thì vào năm 2018, Việt Nam liên tục phải ứng phó với nhiều dịch bệnh.
Thậm chí là có những dịch bệnh diễn biến hết sức nguy hiểm.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của ngành y tế và chính quyền địa phương thì hầu hết các đợt dịch đều được khống chế và hạn chế tối đa các thiệt hại.
Chúng ta hãy cùng nhìn lại những diễn biến của bệnh truyền nhiễm và những giải pháp chủ động đối phó với nguy cơ mắc các bệnh này trong chương trình Bàn tròn ngày hôm nay với sự tham dự của hai vị khách mời.
Vâng, xin được trân trọng giới thiệu tiến sĩ Nguyễn Đức Khoa, Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Và vị khách mời thứ hai của chúng ta đó chính là thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương. Vâng.
Lời tiên thì xin được chân thành cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham dự của chương trình Truyền hình Nhân dân ạ.
Vâng, câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho tiến sĩ Nguyễn Đức Khoa, đó là diễn biến các bệnh truyền nhiễm như là cúm, tay chân miệng, sốt xuất huyết hay sởi vào năm 2018 thì được đánh giá như thế nào?
Đến nay chúng ta có thể khẳng định được rằng là năm vừa qua.
Chúng ta đã khống chế thành công những cái dịch bệnh trên toàn quốc.
Đa số các dịch bệnh đã được khống chế và không có những sự bùng phát những dịch lớn.
Tuy nhiên thì chúng ta có một số dịch bệnh cũng có những diễn biến phức tạp.
Ví dụ như là dịch sởi thì xảy ra rải rác ở các tỉnh phía Bắc, sau đó thì lan vào các tỉnh ở miền Trung và miền Nam.
Dịch tay chân miệng thì cũng có sự bùng phát ở một số thành phố lớn ở khu vực miền Nam.
Tuy nhiên bệnh sốt xuất huyết thì chúng ta đã khống chế thành công và giảm.
30% so với cả cùng kỳ năm 2019.
Và đến giờ phút này thì các dịch bệnh chúng ta đã khống chế ở trong cái tầm kiểm soát.
Vâng, trong số những bệnh truyền nhiễm mà ông vừa nhắc tới thì tôi cũng muốn hỏi là lý do tại sao.
Mà bệnh sốt xuất huyết là một căn bệnh thường gặp nhưng mà vẫn có những cái trường hợp mà bệnh nhân có nguy cơ tử vong.
Vâng, với bệnh sốt xuất huyết là bệnh nó rất thường gặp.
Tuy nhiên là nó vẫn có một cái tỷ lệ nhất định là bệnh sẽ diễn biến theo cái xu hướng rất nặng.
Một số các cái biến chứng có thể xảy ra.
Ví dụ như tình trạng là hạ tiểu cầu quá mức dẫn đến xuất huyết hoặc là tình trạng là thoát dịch quá mức dẫn đến sốc.
Thì nếu như không được kiểm soát và phát hiện điều trị kịp thời thì bệnh nhân hoàn toàn vẫn có thể tử vong.
Vâng, người ta thì thường gọi chu kỳ 4 năm dịch bệnh lớn lặp lại thì là do những lỗ hổng miễn dịch.
Vậy thì bác sĩ có thể phân tích rõ hơn về nguyên nhân dẫn đến chu kỳ này?
Có một số dịch bệnh sẽ phát triển theo chu kỳ.
Và đây là những dịch bệnh lưu hành ở địa phương.
Cái chu kỳ của dịch bệnh thì nó phụ thuộc vào một số cái yếu tố.
Thứ nhất là những cái dịch bệnh truyền qua các cái vector truyền ấy.
Thì các dịch bệnh này sẽ phụ thuộc vào cái việc phát triển của vector.
Ví dụ như là bệnh sốt huyết thì sẽ bùng phát vào mùa mưa.
Khi mà các cái điều kiện để cho muỗi truyền bệnh sinh sản và phát triển thì cái dịch nó sẽ bùng lên.
Có nghĩa là trong một năm thì cái chu kỳ dịch bệnh trong một năm là sẽ phát triển vào mùa mưa.
Hoặc là trong nhiều năm thì sẽ phát triển vào những cái đợt mà biến đổi khí hậu.
Mà những cái năm mà chúng ta thấy có những cái lượng mưa nhiều thì những cái vector truyền bệnh phát triển.
Cái thứ hai là một số bệnh thì liên quan đến miễn dịch.
Ví dụ như bệnh sởi.
Thì bệnh sởi hiện nay chúng ta có vaccine phòng bệnh.
Tuy nhiên thì vaccine này nếu chúng ta tiêm mũi thứ nhất thì chỉ phòng bệnh được khoảng 80% số trẻ.
Và nếu tiêm đứa trẻ được tiêm hai mũi thì phòng bệnh được khoảng 90%.
Như vậy là chúng ta vẫn còn khoảng 10 đến 20% số trẻ tiêm vaccine nhưng vẫn chưa có miễn dịch.
Bên cạnh đó thì có rất nhiều trẻ không được tiêm.
Những trẻ ví dụ ở vùng sâu vùng xa hoặc những trẻ mà các bà mẹ không cho con đi tiêm chẳng hạn.
Thì mỗi một năm chúng ta sẽ tích lũy lại khoảng từ 10 đến hơn 20% số trẻ là chưa có kháng thể miễn dịch với sởi.
Và sau khoảng 3 đến 4 năm thì cái lượng này sẽ tích lại đủ lớn và nó gây một cái lỗ hổng miễn dịch trong cộng đồng.
và khi có tác nhân gây bệnh lây lan trong cộng đồng thì
Tác nhân gây bệnh lây lan cho cộng đồng.

thật ra miễn dịch này không đủ mạnh để tránh sự lây lan đấy và nó có thể tạo nên những dịch
Lên những cái dịch. Vâng, vậy còn ý kiến của thạc sĩ Nguyễn Trung Cấp ạ?
Ông có muốn bổ sung gì về vấn đề này không ạ?
Trong cộng đồng để mà có thể hình thành được dịch thì nó phải có cái điều kiện là gì?
Có những người mang mầm bệnh và cái người ấy phải tiếp xúc với cái người chưa có miễn dịch thì nó mới lây lan được.
Thế cho nên là nếu như mà quá trình cái lỗ hổng miễn dịch nó tích lũy đủ lớn.
Để cho trong cộng đồng cái xác suất để cái.
Người bị bệnh, người ta tiếp xúc được, người ta truyền bệnh được sang cho cái người chưa có miễn dịch.
Nó đủ lớn để nó xảy ra điều đó thì dịch bệnh sẽ xảy ra.
Và trong thực tế ở các bệnh viện thì chúng tôi cũng thống kê thấy rằng cái.
Những cái bệnh nhân mà bị sởi thì hầu như một cái số lượng rất là lớn là.
Là do là không được đi tiêm phòng hoặc là tiêm phòng không đầy đủ.
Vâng, khi mà bác sĩ đang bàn luận tới một trong số những cái nguyên nhân.
Khiến cho các dịch bệnh bùng phát.
Thì tôi lại nhớ lại là cách đây khoảng vài năm thì có phong trào anti vaccine phải không ạ?
Vậy thì cái phong trào này thì có phải là một trong những cái nguyên nhân.
Mà dẫn đến là có thể bùng phát các dịch bệnh hay không?
Hay là cái tác nhân của nó rất là nhỏ?
Dạ vâng. Chúng ta cũng phải nhắc lại một chút về cái phong trào anti vaccine.
Thì nó xuất phát từ một bà mẹ ở Mỹ và phản đối cái việc tiêm phòng.
Thế thì sau đấy thì sau một thời gian dài thì phong trào nó bùng phát ở Mỹ.
Và đến lúc nó gây một cái hậu quả rất nghiêm trọng.
Thì chính cái bà mẹ phải lên truyền hình xin lỗi và xin chấm dứt cái phong trào anti vaccine.
Tuy nhiên là cái dư âm nó còn lan rất nhiều các nước khác.
Và rất nhiều các bà mẹ tuyên truyền cho nhau là không đi tiêm vaccine.
Cho nên là hậu quả đã xảy ra là gì, khá nhiều các cái cháu bé đã bị các cái bệnh truyền nhiễm.
Đặc biệt là ví dụ như là sởi hoặc là bạch hầu.
Vâng, tôi cũng cho rằng là cái việc mà phong trào anti vaccine lại có thể tồn tại được.
Đó là bởi vì những người bệnh có thể.
Có những cái hiểu biết nhưng mà chưa đủ và cũng chưa đúng.
Vì vậy cho nên dịch bệnh là có nguy cơ bùng phát.
Vậy thì hai bác sĩ cũng có thể nói sâu hơn về vấn đề này như thế nào?
Để phòng chống dịch bệnh thì chúng ta cần sự tham gia của tất cả cộng đồng.
Thứ nhất là cần phải vai trò lãnh đạo của chính quyền địa phương.
Các chính quyền địa phương cần phải vào cuộc để mà huy động các nguồn lực liên ngành.
Rồi huy động cộng đồng người dân tham gia vào.
Phòng chống dịch dưới cái sự tham mưu của ngành y tế.
Thì trong thời gian qua thì cái phòng chống dịch bệnh ở Việt Nam chúng ta cũng gặt hái được rất nhiều kết quả khả quan.
Tuy nhiên thì vẫn còn một số cái khó khăn.
Ví dụ như là chính quyền ở một số địa phương thì vẫn coi rằng cái công tác phòng chống dịch này là của y tế.
Ít quan tâm.
Rồi thì cái thiếu thốn trong ngành y tế, ví dụ như là một số địa phương vẫn còn thiếu về nhân lực, trang thiết bị.
Không được đào tạo chuyên sâu về phòng chống dịch.
Rồi một cái nữa là dịch bệnh cần được khống chế thì cần phải sự vào cuộc của cộng đồng, của mỗi cá nhân.
Thì người dân nhiều khi là có kiến thức về dịch bệnh nhưng mà cái thực hành thì chưa chắc đã làm.
Ví dụ họ biết được rằng là nếu như bệnh sốt huyết được truyền qua muỗi thì muốn khống chế không cho muỗi phát triển.
Thì cần phải không để những cái dụng cụ chứa nước tồn tại.
Không được đậy kín.
Nhưng mà trong thực tế thì họ biết như thế.
Chúng tôi đi hỏi về kiến thức thì họ hoàn toàn nắm được.
Nhưng họ vẫn sử dụng nước và họ cũng không có biện pháp phòng chống muỗi đẻ trứng.
Rồi thì họ biết được rằng là rất nhiều bệnh nguy hiểm lây truyền qua từ động vật sang người.
Ví dụ như là cúm H5N1 rồi liên cầu lợn vân vân.
Nhưng họ vẫn ăn tiết canh, họ vẫn ăn những thức ăn sống hoặc là những thức ăn mà không đảm bảo vệ sinh, vân vân.
Thì cái việc thực sự tham gia vào cuộc của mỗi người dân, của cộng đồng là vô cùng quan trọng.
Ngành y tế thì liên tục có những cái biện pháp truyền thông để nâng cao nhận thức.
Cũng như là để cải thiện những cái hành vi của người dân.
Tuy nhiên thì cái hiệu quả nó phải dần dần từ từ, nó tích lũy dần dần từ từ.
Thay đổi mỗi một cái thói quen không phải có là một chốc một nhát mà cần phải có thời gian.
Nói như vậy có nghĩa là chúng ta.
Thì cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền. Tuy nhiên thì người dân dường như là vẫn còn chủ quan.
Đúng rồi. Tôi nghĩ rằng cái đó nó là một số người dân chứ không phải hoàn toàn.
Nó cũng rất là đơn giản như cái chuyện là chúng ta.
Ai cũng biết là cái chuyện vứt rác ra là việc không nên, nhưng mà người ta vẫn cứ vứt.
Thì tôi nghĩ rằng để mà thay đổi được cái hành vi nhận thức thì chúng ta có thể thay đổi được đối với người dân.
Nhưng mà cái thay đổi hành vi thì có lẽ là cũng cần phải khoảng một thời gian.
Thưa quý vị và các bạn, năm
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp do những yếu tố cả khách quan và chủ quan.
Việt Nam là nước có khí hậu nhiệt đới nên có đặc điểm tự nhiên cho bệnh truyền nhiễm phát sinh và phát triển.
Bên cạnh đó, biến đổi khí hậu ảnh hưởng rất lớn tới sự gia tăng và bùng phát một số bệnh truyền nhiễm.
Tốc độ đô thị hóa gia tăng nhanh, mật độ dân số tăng cao nên khó kiểm soát dịch bệnh.
Một số bệnh dịch sau một thời gian dài được khống chế có thể quay trở lại vì miễn dịch cộng đồng giảm.
Ngoài ra, vấn đề vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường, công tác an toàn vệ sinh thực phẩm chưa tốt cũng tạo điều kiện để các bệnh truyền nhiễm gia tăng.
Nếu không kiểm soát tốt, các dịch bệnh sẽ dễ phát sinh và lây lan mạnh.
Vì vậy, việc chủ động phòng ngừa ứng phó là rất quan trọng.
Trước khi tiếp tục cuộc tọa đàm ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi ghi nhận của nhóm phóng viên chúng tôi.
Cao Bằng là tỉnh miền núi phía Bắc của nước ta.
Đây là nơi sinh sống của nhiều đồng bào dân tộc thiểu số như Tày, Nùng, Dao, Lô Lô.
Đời sống người dân còn rất nhiều khó khăn.
Ngành y tế tỉnh Cao Bằng luôn xác định công tác phòng chống dịch bệnh là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Với phương châm tất cả vì nhân dân.
Trong nhiều năm qua, ngành y tế Cao Bằng luôn chủ động ban hành và thực hiện kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Ngay từ những ngày Tết Nguyên đán và những lễ hội đầu năm.
Bắt đầu từ đầu năm thì chúng tôi cũng tham mưu cho Sở Y tế xây dựng cái kế hoạch để trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt cái kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Cái vấn đề thứ hai là chúng tôi triển khai cái công tác phòng chống dịch bệnh như là công tác tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh.
Về vệ sinh cá nhân, về vệ sinh môi trường cho người dân.
Triển khai công tác giám sát tích cực các ca bệnh tại bệnh viện và cũng như tại cộng đồng.
Chúng tôi cũng thường xuyên.
Từ tuyến tỉnh cho đến tuyến huyện là triển khai cái đội phòng chống dịch cơ động và tập huấn về phòng chống dịch cơ động.
Đặc biệt là đối với chúng tôi là giáp với Trung Quốc, đường biên giới rất dài và hiện tại thì Trung Quốc thì cái cúm AH7N9 thì chưa khống chế được.
Tuy nhiên, đối với Cao Bằng thì đối với các cửa khẩu thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo tích cực và giám sát tất cả các trường hợp nhập cảnh.
Do đó chúng tôi cũng khống chế và cũng không phát hiện được ca bệnh nào.
Nguy hiểm và bệnh mới nổi, đặc biệt là cúm Ah.
Năm 2018, năm Cao Bằng không có ổ dịch bệnh nào bùng phát.
Năm 2018, Cao Bằng còn phối hợp với nhiều tổ chức y tế, đoàn thiện nguyện những buổi tuyên truyền, khám sàng lọc bệnh cho nhân dân ở những vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, vùng dễ tổn thương như những làng, bản ở khu vực biên giới.

Bên cạnh các bệnh có vaccine tiêm ngừa, ngành y tế Cao Bằng đã chủ động cung cấp vaccine đầy đủ phục vụ người dân, tăng độ bao phủ tạo miễn dịch trong cộng đồng.
Các bệnh không có vaccine tiêm ngừa, cần xác định đối tượng để can thiệp kịp thời.
Tuy nhiên, Cao Bằng xác định phòng dịch vẫn là công tác quan trọng nhất.
Các đơn vị trong ngành còn thực hiện nghiêm sự chỉ đạo của Sở Y tế để nâng cao năng lực điều trị, cấp cứu người bệnh, giảm thấp nhất các trường hợp tử vong, đảm bảo tốt việc cách ly, tránh lây lan và lây chéo trong cơ sở điều trị. Làm tốt việc phân tuyến để tránh quá tải bệnh viện tuyến trên, góp phần chăm lo đời sống, sức khỏe cho người dân. Xin được quay trở lại với cuộc trò chuyện của chúng ta ngày hôm nay. Vâng, vừa rồi thì chúng ta cũng đã xem phóng sự ghi nhận về sự chủ động của ngành y tế trong năm vừa qua. Vậy với tư cách là đại diện của ngành y tế thì bác sĩ Đức Khoa có thể cho biết những biện pháp tổng thể và hoạt động trọng tâm của ngành trong năm 2018 để chỉ đạo các địa phương triển khai công tác phòng chống, kiểm soát dịch bệnh ra sao để có thể ngăn chặn sự lây lan và phòng chống dịch bệnh cho người dân nói chung và trẻ em nói riêng. Bộ Y tế đã đánh giá tình hình dịch bệnh năm 2018 ngay từ đầu năm và có dự báo rằng có thể có một số cái dịch bệnh có thể bùng phát trong năm nay và đã có những cái kế hoạch để mà chủ động ứng phó. Thứ nhất là tiếp tục nâng cao cái vai trò chỉ đạo của chính quyền.